Thưa quý vị, vẽ dự án ma, phân lô bán nền trên đất nông nghiệp, quảng cáo bán đất, lôi kéo cả người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương để bán đất đang trở thành vấn đề nóng ở tỉnh Bình Phước.
Trước tình trạng trên, các cấp chính quyền đã chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn cấp ngăn chặn xử lý.
Trên địa bàn tỉnh Bình Phước, tình trạng phân lô bán nền, tách thửa, tạo đường trên đất nông nghiệp để bán trục lợi diễn ra khá phức tạp.
Nhiều nơi đã phá vỡ quy hoạch để lại hậu quả khó khắc phục.
Nguyên nhân do một số địa phương ngành chưa thực hiện tốt công tác quản lý đất đai, nhất là công tác kiểm tra xử lý vi phạm.
Hiện nay một số đối tượng vẫn tiếp tục quảng cáo bán đất, lôi kéo cả người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương để bán đất.
Thậm chí có đối tượng còn tự vẽ quy hoạch.
Chi tiết 1 trên 500, giới thiệu là đất dự án khu dân cư được phê duyệt để lôi kéo người dân nhẹ dạ mua đất dự án ma, nhất là trên địa bàn huyện Chơn Thành.
Để ngăn chặn xử lý các sai phạm về đất đai, không để gây thiệt hại cho người dân, Thường trực Tỉnh ủy Bình Phước chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các huyện ủy, thị ủy, thành ủy chấn chỉnh tăng cường quản lý đất đai, thực hiện nghiêm việc xử lý trách nhiệm chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã, cấp huyện và trưởng các phòng ban.
Ngành có chức năng, nhiệm vụ liên quan buông lỏng quản lý đất đai, trong đó có trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy.
Các đơn vị cũng cần thông báo công khai phê duyệt các dự án khu dân cư cho nhân dân biết, tránh bị lừa đảo.
Cùng với đó, các địa phương cần báo cáo tình hình, số lượng, quy mô, đối tượng, việc xử lý khắc phục các khu đất vi phạm trên địa bàn.
Kg ngà voi được ngụy trang và cất giấu trong xe container đã bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Định phát hiện.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Tiến hành dừng kiểm tra xe container do tài xế Nguyễn Hoàng Tuấn sinh năm 1973.
Trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, vận chuyển hàng dệt may và điện tử đang lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn 17 kg ngà voi được ngụy trang và cất giấu lẫn trong các thùng hàng.
Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Tài xế xe container khai nhận đang vận chuyển thuê số hàng hóa này cho một công ty ở thành phố Đà Nẵng.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, hàng tấn bánh kẹo nhập lậu vừa bị lực lượng quản lý thị trường số 4.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ngãi phát hiện và thu giữ tại khu kinh tế Dung Quốc.
Thuộc thôn Vĩnh An, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Khi phát hiện xe ô tô tải do tài xế Võ Thành Cơ ở xã Mỹ.
Châu, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định điều khiển có dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng quản lý thị trường đã cho dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trên 1.000 thùng bánh kẹo các loại, hàng trăm khay mứt các loại.
Toàn bộ số hàng này đều có tem nhãn mác là hàng nhập lậu từ Trung Quốc.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc, chứng nhận kiểm định chất lượng sản phẩm.
Tài xế khai nhận trở thuê cho chủ hàng từ Hà Nội về Quảng Ngãi tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ hàng hóa vi phạm, tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn tỉnh Bình Thuận, tình trạng dịch tả lợn châu Phi đang có chiều hướng gia tăng và phức tạp.
Theo thống kê của lực lượng chức năng, tính đến ngày 13 tháng 10.
Trên toàn tỉnh đã có 42 phường xã thị trấn thuộc 6 huyện thị xã thành phố có dịch bệnh.
Gây thiệt hại kinh tế, ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân.
Nhằm hạn chế sự lây lan của loại dịch bệnh này và chủ động phát hiện, ngăn chặn việc kinh doanh thực phẩm bẩn kém chất lượng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường đã phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra việc kinh doanh thực phẩm là thịt lợn không rõ nguồn gốc trên địa bàn tỉnh.
Qua đó đã lập chuyên án để đấu tranh với các đối tượng có hành vi vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
công an tỉnh khai kế hoạch trong toàn lực lượng
Hiện lực lượng công an cũng đang tăng cường công tác kiểm tra, giám sát dịch bệnh tả lợn châu Phi tại các cơ sở hộ chăn nuôi, giết mổ lợn, sơ chế, chế biến thịt lợn, các chợ buôn bán thịt lợn và các sản phẩm từ lợn, nơi thu gom rác thải, kênh mương nội đồng để kịp thời phát hiện dịch bệnh và có biện pháp xử lý dịch bệnh triệt để.
Tiếp tục với các tin tức khác, khu vực Nam Trung Bộ đã ghi nhận hai trường hợp nhiễm vi khuẩn Whitmore.
Đó là bé gái 5 tuổi ở Bình Định và một phụ nữ 29 tuổi ở Phú Yên.
Bệnh nhi nhiễm virus Whitmore 5 tuổi nhập viện tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương Quy Hòa, Bình Định vào ngày 11 tháng 10.
Thời điểm nhập viện, bé bị sưng dưới gốc hàm trái, sốt và nổi hạch.
Hiện sức khỏe bé đã ổn định, dự kiến xuất viện vào cuối tuần này.
Trước đó, cuối tháng 9, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cũng tiếp nhận điều trị một phụ nữ 29 tuổi, ngụ tại sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Và bệnh nhân này cũng đã xuất viện.
Các bác sĩ cho biết hai trường hợp bị bệnh Whitmore đều có tiếp xúc với đất.
Và trong đó thì bệnh nhân nữ 29 tuổi ở Phú Yên có tiền sử bệnh tiểu đường.
Và đây là đối tượng dễ nhiễm vi khuẩn Whitmore.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân nếu như lao động thì cần có bảo hộ như đi ủng, đeo găng.
Tránh tiếp xúc trực tiếp với đất cũng như là nước bùn ô nhiễm.
Khi có vết thương hở, vết luet hoặc vết bỏng thì cần đặc biệt chú ý hơn về điều này.
Thưa quý vị, trong khi nhiều người dân ở khu vực phía Tây Nam Hà Nội xôn xao lo lắng.
Do nước sạch sinh hoạt có mùi lạ thì cho đến nay các cơ quan chính quyền và doanh nghiệp.
Cung cấp nước sạch vẫn khá im hơi lặng tiếng và chưa hề có bất kỳ một công bố nào liên quan.
Trong khi đó, theo hình ảnh người dân sống gần nhà máy nước sạch sông Đà ghi nhận được.
Vào ngày mười tháng 10, rất nhiều dầu thải bị đổ trộm đã tràn ra con suối phía đầu nguồn.
Lượng dầu nhiều đến mức đóng cả tảng.
Trên mặt nước. Là người dân đang dùng nước sinh hoạt từ nguồn cấp của nước sạch sông Đà.
Lại là một chuyên gia trong lĩnh vực thủy lợi.
Ông Vũ Trọng Hồng đã rất lo lắng và không hài lòng với phản ứng của các cơ quan chức năng.
Khi nước sinh hoạt xuất hiện mùi hắc và khét nồng nặc mấy ngày gần đây.
Hiện nay thì chúng tôi cũng băn khoăn lo lắng là không hiểu ai giải thích về cái chuyện clo này.
Chúng tôi chưa nhận cái khuyến cáo nào.
Đây là khu vực suối đầu nguồn.
Nơi cung cấp nước cho nhà máy nước sạch sông Đà.
Và đây là những hình ảnh ghi lại được.
Còn suối đầu nguồn vẫn bốc lên mùi khét.
Trước đó, ngày 8 tháng 10, người dân phát hiện có một xe tải 2,5 tấn bơm dầu thải đổ trộm ra khe núi của xã Phúc Tiến.
Sau cơn mưa to, dầu từ khe núi chảy xuống suối rồi chảy vào kênh dẫn nước nhà máy.
Đến ngày 9 và ngày 10 tháng 10, công nhân nhà máy phát hiện dầu loang.
Và thuê.
Công nhân vớt dầu từ xe tải đổ trộm.
Khi vào đến nơi thì thấy cái bãi dầu nó như thế này.
Nó rộng mà dầu nó đặc xịt thế này.
Dầu thải đã được cho là nguyên nhân gây ra tình trạng nước sinh hoạt phía Nam Hà Nội có mùi lạ.
Đại diện Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng nhận định.
Đây là nguyên nhân ban đầu của sự việc.
Hiện số dầu loang đang được thu gom xử lý.
Thế nhưng điều đáng nói là sự việc diễn ra đã nhiều ngày.
Mà câu hỏi vì sao vẫn cung cấp nước ô nhiễm.
Thì vẫn chưa một cơ.
Quan chức năng nào trả lời.
Và cũng không hề có bất kỳ khuyến cáo gì cho người dân.
Doanh nghiệp ấy mà đang khai thác nước ngọt ấy.
Mà cung cấp cho người dân Hà Nội.
Mà thấy mà đã ô nhiễm mà không xử lý mà lại cho vào thì sẽ phải xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Về chức năng phân định hiện nay cũng thưa các đồng chí là.
Về chất lượng về nước cấp sinh hoạt cho người dân.
Thì cái này luật đang giao cho Bộ Y tế.
Còn về nước thải sinh hoạt.
Phố thị thì đang giao bộ quản lý, Bộ Xây dựng quản lý.
Còn về mặt đánh giá về môi trường nước chung của lưu vực sông thì là.
Bộ Tài nguyên Môi trường. Thực ra nó đang có những cái sự giao thoa nhất định như vậy.
Trong việc này, rất cần sự vào cuộc liên ngành từ các đơn vị chức năng đến cấp tỉnh, các bộ.
Thêm một ngày các cơ quan hữu quan loay hoay tìm phương án phối hợp xử lý.
Là thêm một ngày, hàng triệu người dân thủ đô phải sống chung với ô nhiễm.
Ảnh hưởng trực tiếp.
Tới đời sống và sức khỏe.
Thưa quý vị, Giải thưởng du lịch thế giới năm 2019 được tổ chức tại Phú Quốc vào tối ngày 12 tháng 10.
Đã vinh danh các đại diện đến từ khu vực châu Á Thái Bình Dương và gọi tên Việt Nam ở bốn hạng mục.
Điểm đến hàng đầu châu Á, điểm đến ẩm thực hàng đầu châu Á, điểm đến văn hóa hàng đầu châu Á.
Và điểm đến thành phố văn hóa hàng đầu châu Á dành cho hội.

Được ví như giải Oscar trong lĩnh vực du lịch.
Đây là một niềm vinh dự lớn cho Việt Nam.
Đặc biệt là đối với Hội An.
Giải thưởng làm dày thêm danh sách những danh hiệu mà thành phố đã được trao tặng.
Và vừa là niềm vinh dự nhưng cũng đồng thời đặt ra cho Hội An không ít trọng trách.
Ngoài việc sở hữu khu phố cổ.
Một quần thể kiến trúc đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới từ năm 1999.
Hội An còn có một kho tàng hết sức đồ sộ về những giá trị văn hóa phi vật thể.
Đó là các làng nghề truyền thống, các loại hình nghệ thuật dân gian.
Kể cả nếp sống, vốn sống nhân tình thuần hậu của người dân Hội An.
Cũng chính là những giá trị hết sức độc đáo, tạo những ấn tượng tốt đẹp với du khách.
Trong nhiều năm qua, trên cơ sở phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là các ngành du lịch.
Thì Hội An đã cố gắng phát huy và khai thác tối đa các cái giá trị về văn hóa.
Chúng tôi đã hình thành nhiều cái sản phẩm có giá trị như là đem phố cổ.
Như là phố không có tiếng động cơ, và đặc biệt đã từng bước biến Hội An.
Trở thành một thành phố sự kiện với rất nhiều lễ hội hàng năm.
Trên cơ sở đó thì trong nhiều năm qua thì Hội An cũng đã được công nhận nhiều cái giải thưởng.
Trong đó lần này là một cái giải thưởng rất là cao quý do cái tổ chức du lịch thế giới bình chọn.
Thưa quý vị và các bạn.
Cùng với danh hiệu điểm đến thành phố văn hóa hàng đầu châu Á.
Thì năm 2019, Hội An đã vinh dự nhận được nhiều giải thưởng.
Tháng 9 thì một tạp chí du lịch nổi tiếng trên thế giới đã bình chọn Hội An là thành phố quyến rũ nhất thế giới.
Trước đó thì tháng 7, cụm tạp chí này đã vinh danh Hội An là thành phố tuyệt vời nhất thế giới.
Có thể nói vấn đề với Hội An giờ đây không còn là câu chuyện quảng bá.
Mà là vấn đề làm sao giữ vững được giá trị của những danh hiệu.
Khi anh đã được công nhận, khi anh đã được vinh danh.
Thì anh phải xứng đáng, phải luôn xứng đáng với nó.
Và hiện nay thì bên cạnh những mặt thuận lợi thì Hội An cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Những áp lực rất lớn do cái lượng khách tăng cao.
Ví dụ như áp lực về vấn đề giao thông, áp lực về vấn đề hạ tầng, áp lực về vấn đề môi trường.
Và nhiều vấn đề khác kể cả trật tự xã hội nữa.
Cho nên là để giữ được cái danh hiệu này thì không phải điều dễ dàng.
Chúng tôi phải nỗ lực nhiều hơn và tập trung nhiều hơn trong tất cả các lĩnh vực.
Với sự phát triển của du lịch Hội An hiện nay thì có lẽ những danh hiệu được trao tặng.
Khiến người dân và đặc biệt là chính quyền thành phố trăn trở nhiều hơn cả niềm vui mừng.
Cần phải tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng, nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch hiện có.
Bảo tồn các giá trị văn hóa kiến trúc và phi vật thể.
Và đặc biệt là gìn giữ, phát huy những phẩm chất tốt đẹp từ bao đời nay của người dân Hội An.
Bởi con người chính là yếu tố cốt lõi của văn hóa.
Và văn hóa là nền tảng cơ bản trong phát triển.